Thông tin ban đầu được Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang cho biết, các em học sinh đã ăn sáng với nhiều món khác nhau như cơm gà, sushi, thức ăn nhanh tại các hàng quán và từ những người bán hàng rong bên ngoài nhà trường.
Hiện bác sĩ nghi các bệnh nhân bị ngộ độc thực phẩm. Nhiều ý kiến cư dân mạng đã bày tỏ sự lo lắng trước vấn nạn an toàn thực phẩm học đường hiện nay.
Trường ngay sát nhà mình, các quán ăn thì nhiều vô số kể, từ quán hàng đến các tủ bán bánh mì, bánh bao rất linh động cho các phụ huynh và các em nhỏ.
Nhưng cần phải quản lý, phải quản lý chất lượng thực phẩm. Một ổ bánh mì thịt, hộp cơm gà, bánh bao đến tay các em một cách dễ dàng quá.
Tôi đề xuất nhân dịp này các cơ quan ban ngành phối hợp với ngành giáo dục ra soát và kiểm tra an toàn thực phẩm tại các khu vực trường học để chấn chỉnh và đảm bảo an toàn cho các cháu. Nhìn các cháu nằm viện tội quá.
Vụ này là vụ thứ ba ở Nha Trang và bị ngộ độc tập thể gần đây.
Cục Vệ sinh An toàn Thực phẩm Nha Trang cần có biện pháp rõ ràng hơn trong việc kiểm tra các cơ sở buôn bán, đầu vào các thực phẩm đang bán trên địa bàn thành phố.
Trước đó, mạng xã hội cũng lan truyền thông tin về việc học sinh lớp 5 ở phường Vĩnh Trường, thành phố Nha Trang tử vong do ngộ độc thực phẩm.
Tuy nhiên, cơ quan chức năng thành phố Nha Trang khẳng định chưa có kết luận chính thức về nguyên nhân gây tử vong của em học sinh này.
Còn tại Lâm Đồng, ngày 4 tháng 4 vừa qua, 29 học sinh của trường Trung học cơ sở Tân Châu, huyện Di Linh cũng đã phải.
Nhập viện kiểm tra sức khỏe vì triệu chứng bất thường sau khi ăn kẹo lạ.
Sở Y tế tỉnh Lâm Đồng đã chỉ đạo thu thập một số mẫu kẹo mà các em học sinh đã ăn để gửi đi phân tích, truy tìm nguyên nhân.
Quán tạp hóa nơi đã bán gói kẹo cho học sinh cũng không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ, tính hợp pháp của sản phẩm.
Một lần nữa, tình trạng buôn bán sử dụng các loại hàng hóa trôi nổi không rõ nguồn gốc xuất xứ trước cổng trường học.
Đã tiếp tục gióng lên những hồi chuông đáng báo động tới các bậc phụ huynh, nhà trường và các cơ quan chức năng trong công tác quản lý, kiểm tra.
Thức ăn không cẩn thận, không đúng quy trình, rủi ro cao, chưa kể phần nước uống, nước giải khát kèm thức ăn nữa.
Cần siết chặt bằng giám sát, kiểm tra toàn diện quy trình và hướng dẫn kỹ, hướng dẫn chi tiết cho người chế biến, người bán, người tiêu thụ.
Cần nhanh có chế tài luật pháp đủ nghiêm khắc về hoạt động buôn bán hay cung ứng dinh dưỡng cộng đồng.
Chứ cứ như thế này thì bất an cho mọi người quá.
Mùa nắng nóng tới rất dễ bị ngộ độc thực phẩm và tiêu chảy do nắng nóng làm cho thức ăn dễ lên men, chua và tạo độc tố.
Hiện nhiều trường học đã đồng loạt phát đi thông tin cảnh báo yêu cầu học sinh không mua các loại bánh kẹo thực phẩm không rõ nguồn gốc.
Đồng thời cũng yêu cầu các trường tăng cường các biện pháp quản lý, đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Chủ động phát hiện các cơ sở quanh khu vực cổng trường kinh doanh sản phẩm, thực phẩm không nguồn gốc và cần có biện pháp xử lý.
Bên cạnh công tác kiểm tra giám sát của các cơ quan chức năng thì nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng.
Các bậc phụ huynh và học sinh không nên mua đồ ăn vặt không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Cha mẹ học sinh cần lưu tâm nhắc nhở con lựa chọn sử dụng thực phẩm an toàn có nguồn gốc.
Thời tiết dạo này nắng nóng, thức ăn dễ ôi thiêu nên trẻ bị ngộ độc cũng là dễ hiểu. Cơ thể trẻ nhỏ còn yếu.
Ớt chưa quen dạn dày như người lớn nên trẻ nhỏ dễ bị hơn.
Trước mắt, phụ huynh chịu khó dậy sớm, nấu cho con ăn sáng đi.
Chịu khó tí đi, chuẩn bị từ tối thì sáng nấu sẽ nhanh.
Trẻ ngủ sớm, dậy sớm, ăn sáng tại nhà là được mà.
Các cơ quan quản lý thị trường cần tăng cường kiểm soát các quán xá gần trường học.
Rất nhiều các loại đồ ăn thức uống không nhãn mác xuất xứ ở đây.
Cần bắt và xử lý nặng những trường hợp sản xuất, tiêu thụ, nhập lậu hàng hóa thực phẩm bẩn, độc hại.
Sử dụng hóa chất không đúng tiêu chuẩn an toàn vì một thế giới khỏe mạnh.
Tình trạng ngộ độc thực phẩm có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Đừng để mất bò mới lo làm chuồng.
Tiếng chuông cảnh báo tiếp tục được gióng lên từ những sự việc ngoài mong muốn như những ngày vừa qua.
Bạn có suy nghĩ gì về nội dung này? Hãy chia sẻ trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.